Ông Phạm Viết Thanh, Bí thư Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu nhận định, vẫn còn có khoảng trống phòng dịch tại các cơ sở, nhà máy trong khu công nghiệp.
Khi chủ đầu tư khu công nghiệp nghĩ rằng trách nhiệm là của doanh nghiệp, doanh nghiệp lại nhận thức rằng việc này là của chính quyền.
Do đó, ông Thành đề nghị chủ đầu tư các khu công nghiệp, cụm công nghiệp phải đồng hành cùng với chính quyền trong phòng chống dịch.
Có cơ hội thì cùng chia sẻ, khi xảy ra rủi ro thì cùng gánh vác, ông Thanh nhấn mạnh.
Đồng thời, Bí thư Bà Rịa Vũng Tàu cũng khuyến cáo khu công nghiệp nào, cụm công nghiệp nào lơ là, chủ quan để dịch bệnh lây lan thì tỉnh sẽ không ưu tiên giới thiệu mời gọi đầu tư.
Ông Nguyễn Văn Thọ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho hay, tỉnh sẽ cho phép doanh nghiệp điều trị F0 tại chỗ với các điều kiện theo quy định hướng dẫn của Bộ Y tế.
Theo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, trước thực trạng số ca mắc mới ghi nhận ngoài cộng đồng tăng cao.
Trong đó nhiều ca ghi nhận từ ngoại tỉnh.
Trong các doanh nghiệp kinh doanh sản xuất đã phản ánh thực tế dịch bệnh trên địa bàn tỉnh vẫn đang diễn biến phức tạp và đang xâm nhập sâu trong cộng đồng.
Đánh giá nguyên nhân, địa phương cho rằng xuất phát từ sự chủ quan của một số người dân, doanh nghiệp chưa thực hiện đầy đủ triệt để công văn của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Công tác tuyên truyền vận động người dân về thực hiện biện pháp phòng chống dịch có địa phương thực hiện chưa tốt, chưa đầy đủ.
Nhất là việc khai báo y tế khi về tỉnh, chưa xử lý nghiêm trường hợp vi phạm, dẫn đến tình trạng một số người vào tỉnh chưa thực hiện khai báo y tế và cách ly đúng quy định để dịch lây lan ra cộng đồng.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu yêu cầu các đơn vị, người dân và doanh nghiệp phải tuyệt đối cảnh giác, không chủ quan lơ là trong phòng chống dịch.
Việc mở cửa kinh tế, hoạt động kinh doanh, du lịch phải tiếp tục thực hiện trên nguyên tắc kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, thích ứng linh hoạt, an toàn đến đâu, mở đến đó, theo đúng tinh thần của nghị quyết 1.
Trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Vũng Tàu kết nối trực tuyến với 17 phường xã về nội dung tăng cường chống dịch trên địa bàn mới đây.
Ông Trần Đình Khoa, Bí thư Thành ủy Vũng Tàu đã yêu cầu tất cả phường xã tập trung kiểm soát khu vực nguy cơ như phòng trọ, chợ và đưa ra giải pháp phương án xử lý.
Mặt khác, các phường xã cần có quy định cụ thể và có công cụ quản lý chặt chẽ đối với trường hợp cách ly F1 tại nhà để tránh lây nhiễm chéo.
Công an thành phố cần tăng cường xử phạt người dân ra đường không đeo khẩu trang, tụ tập đông người, vi phạm các quy định phòng chống dịch, đồng thời mở chiến dịch truyền thông để nâng cao ý thức của người dân trong phòng chống dịch.
Thực hiện công văn số 9670 BITDP ngày 14 tháng 11 năm 2021 của Bộ Y tế về việc đẩy nhanh tiến độ tiêm.

Cho những đối tượng đã tiêm mũi 1 đủ thời gian, báo cáo kết quả về Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh theo quy định. Trong tháng 11, địa phương nào không đảm bảo tỷ lệ bao phủ vaccine phải chịu trách nhiệm trước trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh. 2.
Giao Sở Y tế chủ trì phối hợp với Ủy ban Nhân dân, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các huyện, thị xã, thành phố, căn cứ nội dung yêu cầu và biểu mẫu báo cáo kèm theo công văn số 9670 BITDP.
Rà soát tình hình sử dụng vaccine phòng COVID-19 của tỉnh, số lượng vaccine được cấp từ nguồn của Bộ Y tế và từ các nguồn khác, số vaccine còn tồn, nguyên nhân tồn, nhu cầu vaccine cần Bộ Y tế cấp từ nay đến cuối năm 2021 để đảm bảo bao phủ mũi tiêm cho toàn bộ đối tượng từ 18 tuổi trở lên, trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn tỉnh và nhu cầu vaccine năm 2022, tổng hợp chung, tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh, trình trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh để báo cáo Bộ Y tế, thời hạn trước ngày 18 tháng 11 năm 2021. 3.
Đề nghị Ủy ban Nhân dân, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các huyện, thị xã, thành phố khẩn trương rà soát tình hình sử dụng vaccine phòng COVID-19, nhu cầu vaccine đến cuối năm 2021 để tiêm cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên, trẻ em từ 12 đến 17 tuổi và nhu cầu vaccine năm 2022 của địa phương, gửi báo cáo về Sở Y tế tổng hợp trước ngày 17 tháng 11 năm.
2021. 4. Yêu cầu Sở Y tế, Ban chỉ đạo phòng chống dịch các huyện, thị xã, thành phố thực hiện nghiêm chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh tại công văn này, báo cáo theo đúng thời gian quy định, trường hợp chậm trễ sẽ chịu trách nhiệm trước trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Tính từ 16 tháng 10 đến 15 tháng 11, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ghi nhận thêm 2.276 ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số ca toàn tỉnh này từ khi xảy ra đợt dịch lần thứ tư là 6.
665 ca. Riêng số ca mắc mới trong cộng đồng từ ngày 16 tháng 10 đến nay là 1.269 ca, tăng hơn 10 lần so với thời điểm từ 17 tháng 9 đến 15 tháng 10. Những thông
tỉnh bà rịa vũng tàu ghi nhận thêm hai hai trăm bảy mươi sáu ca mắc covid mười chín mới nâng tổng số ca toàn tỉnh này từ khi xảy ra đợt dịch lần thứ tư là sáu sáu trăm sáu mươi tám